Ngày 26 tháng 4, các cơ quan chức năng Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Jakarta.
Hãng hàng không Vietjet Air và các cơ quan chức năng Indonesia đã phối hợp đưa 105 công dân Việt Nam.
Từ Indonesia về nước trên chuyến bay VG 8.
Chuyến bay chở 105 công dân Việt Nam từ sân bay quốc tế Soekarno Hatta, thủ đô Jakarta của Indonesia.
Đã hạ cánh an toàn tại sân bay quốc tế Cần Thơ.
Những công dân được đưa về nước là trẻ em dưới 18 tuổi, người cao tuổi, sinh viên không có nơi cư trú.
Do các ký túc xá ở Indonesia đã đóng cửa, những người hết hạn thị thực bị kẹt lại do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tại sân bay quốc tế Cần Thơ, tất cả các hành khách trên chuyến bay đều được tiến hành kiểm tra y tế.
Và cách ly tập trung theo đúng quy định.